Hà Nội dành gần 2.000 tỷ đồng cho vay phục hồi sản xuất. Đường phố, công viên, hàng quán ở Hà Nội đông nghịt thời hậu Covid. Mũi vaccine thứ tư giúp giảm 78% nguy cơ tử vong. Thế giới đã có gần 6,15 triệu ca tử vong. Xin kính chào quý vị, chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế. Trong bản tin Covid trưa ngày hôm nay, chúng tôi sẽ gửi đến
cảm ơn các bạn đã theo dõi
Và chúng ta có thể tạm thở phào sau chuỗi ngày đạt đỉnh với hơn 32.000 F0 một ngày, dịch tại Hà Nội đã dần hạ nhiệt. Thành phố cũng đã mở cửa trở lại nhiều hoạt động, song chính quyền khuyến cáo người dân không lơ là chủ quan. Cụ thể, trước Tết, số ca F0 mới của Hà Nội ở mức khoảng 3.000 ca một ngày.
Trong Tết, con số này có xu hướng giảm nhẹ nhưng được cảnh báo là giảm giả tạo.
Đúng như dự đoán của nhiều chuyên gia, sau kỳ nghỉ Tết, F mới tại Hà Nội bùng nổ và liên tục vượt đỉnh.
Giai đoạn cuối tháng 2 đầu tháng 3, Hà Nội nhiều ngày liên tiếp ghi nhận trên dưới 30.000 ca Covid-19 mới.
Đỉnh điểm là vào ngày 8 tháng 3, thủ đô có thêm 32.650 ca F.
Chỉ trong vòng 24 giờ.
Việc nhảy vọt cũng khiến các trạm y tế rơi vào cảnh quá tải.
Thêm vào đó, chính các nhân viên y tế cũng trở thành F.
Nhiều trạm y tế chỉ còn 1 đến 2 cán bộ chưa mắc covid mười chín.
Thậm chí có trường hợp có trạm y tế là F nhưng vẫn ở lại trực chiến.
Ngày 9 tháng 3, kết quả giải trình tự gen 93 trên 109 mẫu bệnh phẩm ngẫu nhiên.
Được xác định nhiễm Omicron chiếm tỷ lệ 85.
Trong số này, biến thể phụ BA2 hay còn gọi.
Là biến thể Omicron tàng hình chiếm ưu thế với 86 trên 93 mẫu.
Omicron trở thành chủng lưu hành chính tại Hà Nội.
Các chuyên gia đánh giá biến chủng Omicron đe dọa và làm tăng nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Tuy nhiên, sau khi đạt đỉnh, số ca mắc mới của Hà Nội đã liên tục hạ nhiệt.
Và đến nay đã giảm xuống ở mức 10.000 ca một ngày.
Theo báo cáo của Sở Y tế, từ 18 h ngày 26 tháng 3 đến 18 h ngày 27 tháng 3.
Hà Nội ghi nhận
Ca, 3.371 ca cộng đồng, 6.229 ca đã cách ly.
Trước đó trao đổi với Dân Trí, một lãnh đạo ngành y tế Hà Nội cho hay.
Có thể vào cuối tháng 3, tình hình dịch Covid-19 tại Hà Nội sẽ hạ nhiệt.
Về mức như trước Tết Nguyên đán.
Trong cuộc họp ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hà Nội ngày 25 tháng 3.
Do Sở Y tế Hà Nội nhận định, thành phố Hà Nội đã bước qua đỉnh dịch.
Tuy nhiên, thành phố không được phép chủ quan mà cần tiếp tục thực hiện tốt.
Công tác phòng chống dịch và theo dõi diễn biến trong thời gian tới.
Số bệnh nhân mắc Covid-19 tử vong ghi nhận tại Hà Nội từ khi dịch bùng phát đến nay là 1.336 ca.
Do số ca mắc F trên thực tế vẫn cao, Sở Y tế đề nghị các địa phương tập trung vào các mục tiêu.
Cốt lõi của hoạt động phòng chống dịch như kiểm soát chuyển tầng, tỷ lệ tử vong, chuyển nặng.
Đảm bảo số ca mắc không vượt quá năng lực tiếp nhận của hệ thống.
Đồng thời chủ động thích ứng linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Thành phố cũng tập trung vào ba hướng chính để kiểm soát dịch bệnh là tiêm vaccine.
Tăng cường năng lực điều trị tầng 2, tầng 3 và đẩy mạnh y tế cơ sở để quản lý hỗ trợ F điều trị tại nhà.
Thành phố đã phát huy cao độ vai trò, hiệu quả hoạt động của hơn 4.600 tổ hỗ trợ theo dõi.
Người nhiễm covid mười chín tại nhà và hơn 5 tổ covid mười chín cộng đồng thường xuyên tiếp nhận thông tin.
Tư vấn, quản lý và cấp phát thuốc cho người nhiễm covid mười chín, báo cho nhân viên y tế.
Và những trường hợp có triệu chứng nặng.
Các khu vực trung tâm phố cổ Hà Nội, các phố như Tạ Hiện, Lương Ngọc Quyến, Hàng Đào, Đồng Xuân.
Sôi động trở lại vào buổi tối và dịp cuối tuần, hàng quán được phép mở qua 21 giờ.
Cách đây chỉ vài tháng, những cuộc giao tiếp tại hàng quán vỉa hè thế này còn được cho là không phù hợp.
Khi dịch Covid-19 hoành hành.
Thế nhưng khi nhịp sống đang thay đổi để phù hợp hơn với hậu Covid, người dân không nên chủ quan.
Vì rất có thể tâm lý này sẽ khiến cho cuộc sống của bạn và những người thân bị ảnh hưởng.
Chuyển sang những tin tức về y tế đáng chú ý khác, phải nhấn mạnh rằng không biết F0 nguy kịch.
Không phải vì COVID-19. Có những bệnh nhân nội trú đã phải đối mặt với nhiễm trùng nghiêm trọng.
Nhưng kháng sinh hoàn toàn vô hiệu.
Ngay lúc này, chúng tôi muốn dành lời khuyên cho bạn là hãy ngưng ngay việc tự kê đơn.
Mua thuốc cho F nếu không muốn nguy kịch.
Trên thực tế, giai đoạn dịch Covid-19 đỉnh điểm, các mạng lưới bác sĩ tư vấn F0 trực tuyến.
Qua điện thoại đã giúp cho ngành y tế chăm sóc, theo dõi, điều trị.
Bệnh nhân COVID-19 hiệu quả.
Đây là mô hình quan trọng góp phần giảm tải cho hệ thống điều trị.
Giúp thành phố Hồ Chí Minh và cả nước vượt qua đỉnh dịch.
Tuy nhiên, các F sau khi khỏi bệnh đã áp dụng các đơn thuốc hoặc kinh nghiệm cá nhân.
Cho người mắc COVID-19 khác.
Rất nhiều F mức độ nhẹ không cần dùng thuốc cũng tin tưởng và dùng theo.
Trong khi đó, mỗi loại kháng sinh, kháng viêm, kháng virus có chỉ định.
Thời điểm, liều lượng và thời gian sử dụng khác nhau.
Phải có sự đánh giá của bác sĩ trên từng.
Trong thành phần đơn thuốc F phổ biến trên mạng, có thể kể đến.
Medrol 16 mg, thuốc kháng viêm, Cefdinir, kháng sinh, Dexamethasone, kháng sinh.
Hiện nay có thêm cả Monupiravir, Favipiravir là thuốc kháng virus.
Ngoài nguy cơ khiến F trở nặng, tình trạng kháng thuốc vì dùng kháng sinh bừa bãi.
Cũng khiến cho các bác sĩ hoảng hốt.
Tiến sĩ bác sĩ Lê Quốc Hùng, trưởng khoa bệnh nhiệt đới.
Bệnh viện Chợ Rẫy lo ngại.
Kháng sinh rất được ưu ái trong các đơn thuốc F trên mạng.
Covid-19 là bệnh do virus, kháng sinh hoàn toàn vô dụng trong giai đoạn đầu.
Thế nhưng nó lại giúp cho vi trùng, vi khuẩn được tập trận chống lại kháng sinh, lợn thuốc.
Hệ lụy là sau này, khi bệnh nhân bị vi khuẩn đa kháng tấn công, cơ hội điều trị khỏi rất thấp.
Không chỉ kháng sinh mà thuốc kháng viêm cũng được kê rất mạnh tay.
Sở Y tế tp hcm đã từng cảnh báo trong giai đoạn đầu mắc bệnh.
Tuyệt đối không được dùng thuốc kháng viêm.
Thuốc kháng viêm corticoid là thuốc gây ức chế phản ứng viêm.
Giảm đi hệ thống miễn dịch, giúp cho virus phát triển mạnh hơn trong cơ thể.
Uống thuốc kháng viêm trong khoảng 5 đến 7 ngày đầu là gây hại cho F.
Bên cạnh đó, thuốc kháng viêm còn có tác dụng phụ.
Ví dụ với bệnh nhân loét dạ dày tá tràng, nếu uống corticoid sẽ xuất huyết tiêu hóa.
Thế nhưng, bỏ qua chuyên môn, người ta hồn nhiên kê đơn các thuốc cho F chuyên nghiệp hơn cả bác sĩ.
Đó là những người quen, là cựu F có kinh nghiệm khỏi bệnh, là hàng xóm, người bán thuốc.
Ai cũng có thể trở thành bác sĩ thời vụ chữa covid.
Một bác sĩ bức xúc cho biết, F không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ.
Chỉ cần bổ sung dinh dưỡng, thuốc đau đầu, ho, sổ mũi thông thường, không cần đau to búa lớn.
Những đơn thuốc vô trách nhiệm trên có thể khiến cho người bệnh trở nặng vì tác dụng phụ.
Bác sĩ Võ Thanh Hùng, trưởng khoa nhiễm Bệnh viện Lê Văn Thịnh, thành phố Thủ Đức cho biết.
Thuốc kháng virus Monupiravir có liệu trình 5 ngày, mỗi ngày hai lần vào buổi sáng và chiều.
Các F bắt buộc phải được bác sĩ thăm khám chỉ định dùng thuốc.
Do thuốc có nhiều tác dụng phụ, nhiều nhóm đối tượng chống chỉ định.
Bác sĩ Hùng chia sẻ, tuyệt đối không chia sẻ thuốc này với các bệnh nhân khác.
Nhất là đối với những phụ nữ mang thai, trẻ em dưới 18 tuổi không được sử dụng.
Ngay cả F khi chưa có triệu chứng, triệu chứng nhẹ.
Cũng không nên sử dụng Monupiravir hay bất cứ thuốc kháng viêm nào để dự phòng.
Các loại thuốc này thải rất mạnh qua gan, thận.
Nếu lạm dụng thuốc sẽ gây ảnh hưởng lớn, nguy cơ hư gan và thận rất cao.
Cuối cùng, thực tế đã ghi nhận nhiều F0 vì dùng kháng viêm trong 7 ngày đầu.
Khiến cho hệ miễn dịch bị suy giảm, virus bùng phát trở nặng.
Hoặc F bị xuất huyết loét dạ dày sau khi uống kháng viêm.
Là mối đe dọa từ kháng thuốc khiến cho bệnh nhân.
Dù có thể thoát khỏi Covid-19, nhưng đối mặt với nhiễm trùng nghiêm trọng.
Mà kháng sinh hiện có hoàn toàn vô hiệu.
Xin nhắc lại, ngưng ngay việc tự kê đơn, mua thuốc cho F0 nếu không muốn nguy kịch.
Thưa quý vị, đến thời điểm hiện tại,
Quốc gia chịu ảnh hưởng nghiêm trọng nhất bởi dịch COVID-19 vẫn là Mỹ.
Với trên 81,61 triệu ca mắc và hơn 1 triệu trường hợp tử vong.
Trong ngày qua, Mỹ ghi nhận thêm gần 2.000 người nhiễm virus SARS-CoV-2.
Và điều đáng mừng, theo một nghiên cứu mới nhất.
Mũi vaccine thứ tư giúp giảm 78% nguy cơ tử vong.
Nghiên cứu riêng rẽ của hai tập đoàn bảo hiểm.
Y tế lớn nhất của Israel công bố vào ngày 26 tháng 3 cho biết.
Mũi vaccine thứ tư ngừa COVID-19, ngoài giảm nguy cơ lây nhiễm.
Có thể giúp giảm đáng kể nguy cơ tử vong cho người bệnh.
Nghiên cứu của tập đoàn bảo hiểm y tế Clalit lấy số liệu của trên 563.450 bệnh nhân.
Tuổi từ 60 đến 100.
Các chuyên gia của Clalit kết luận.
Nguy cơ tử vong của nhóm tiêm bổ sung mũi 4 đã giảm tới 78.
Trong khi đó, một nghiên cứu khác của tập đoàn bảo hiểm y tế Maccabi.
Cũng theo dõi hiệu quả của mũi vaccine bổ sung đối với 100.000 người trên 60 tuổi.
Tại Israel trong khoảng thời gian từ tháng 1 đến tháng 3 năm 2022.
Kết quả cho thấy mũi vaccine thứ tư mang lại hiệu quả cao hơn 73% so với ba mũi trước đó.
Trong việc ngăn chặn nguy cơ bệnh COVID-19 trở nặng.
Người nhiễm cùng lúc virus SARS-CoV-2 gây bệnh COVID-19 và virus cúm.
Có nguy cơ tử vong cao gấp đôi, còn nguy cơ phải thở máy tăng gấp 4 lần.
Đây là nghiên cứu mới được đăng tải.
Trên tạp chí uy tín về y khoa The Lancet.
Nghiên cứu thực hiện đối với 305.000 người ở Anh nhập viện vì Covid-19.
Trong số này có 227 bệnh nhân cả COVID-19 và cúm.
Tình trạng bệnh của họ nghiêm trọng hơn nhiều so với nhóm còn lại.
Các nhà nghiên cứu nhấn mạnh, những phát hiện này cho thấy.
Cần tăng cường xét nghiệm cúm ở người mắc COVID-19 phải nhập viện.
Thế giới đang ghi nhận sự gia tăng của các loại virus gây bệnh đường hô hấp.
Theo mùa thông thường khi người dân nối lại cuộc sống bình thường mới.
Và.
Không áp dụng các biện pháp phòng dịch.
Vì vậy, theo các nhà khoa học, điều quan trọng nhất là mọi người phải tiêm phòng đầy đủ.
Để có kháng thể phòng ngừa cả hai loại virus trước khi quá muộn.
Sau khi chiến đấu 1 đến 2 tuần với bệnh COVID, mệt mỏi là một triệu chứng gặp phổ biến.
Và kéo dài ở nhiều người có thể gây khó khăn cho việc tiếp tục cuộc sống.
Theo cách bình thường như trước đây.
Vậy làm cách nào để đánh bay mệt mỏi sau COVID-19?
Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu 8 cách dưới đây.
Một số người còn diễn biến xấu hơn.
Như là kiệt sức và phải nghỉ hẳn công việc.
Dưới đây là 8 cách giúp cho bạn khắc phục tình trạng mệt mỏi và kiệt sức hậu Covid-19.
Tránh tập luyện cường độ cao ngay sau khi khỏi Covid-19.
Tập thể dục sau khi phục hồi Covid-19 là rất tốt để thoát khỏi đau nhức và mau hết mệt mỏi.
Tuy nhiên, bạn nên tăng cường độ dần và không vội thực hiện như khi trước bệnh.
Để tiết kiệm năng lượng và có thời gian cho cơ thể phục hồi.
Bạn hãy giảm số lượng và thời gian tập luyện.
Hoặc là các hoạt động hàng ngày.
Thay vào đó, bạn có thể thực hiện việc chia nhỏ nhiều lần đi bộ.
Thay vì đi 30 phút, bạn có thể chia ra hai lần, mỗi lần đi bộ 15 phút.
Cũng có thể áp dụng cách tập luyện khác sau Covid-19 như thiền, yoga, massage trị liệu.
Sắp xếp thứ tự các công việc và chia nhỏ các công việc trong một ngày để tránh mệt mỏi sau Covid.
Để khống chế mệt mỏi một cách hiệu quả, đừng vội vàng lao vào công việc.
mà hãy thật tự tốn
Nếu bạn đang có nhiều công việc, hãy cố gắng sắp xếp thứ tự ưu tiên cho những công việc quan trọng trong ngày.
Vào lúc bạn cảm thấy tràn đầy năng lượng nhất. Cách chia nhỏ công việc có thể khiến cho bạn cảm thấy kiểm soát được công việc và không cạn kiệt năng lượng.
Tranh thủ phơi nắng để tạo vitamin D cho cơ thể.
Ánh nắng mặt trời là nguồn cung cấp vitamin D tốt nhất, là một dạng vitamin tích cực tham gia vào các hoạt động thúc đẩy sức khỏe như chuyển hóa canxi.
Hoạt động của hệ thần kinh.
Cơ và hệ miễn dịch của cơ thể.
Cố gắng dành thời gian phơi nắng mỗi ngày, chỉ cần cho ánh sáng mặt trời tiếp xúc trực tiếp với da từ 15 đến 20 phút mỗi ngày là đủ.
Tốt nhất là ánh sáng ban mai.
Tăng cường ăn các loại trái cây tươi dễ tìm kiếm bổ sung vitamin D, C và kẽm. 5.
Thực hiện một chế độ ăn uống đầy đủ dinh dưỡng lành mạnh.
Hãy thử dùng các thực phẩm, món ăn chứa các vi sinh vật có lợi.
Nhất định phải cung cấp đủ nước và chất lỏng cho cơ thể. 8.
Đảm bảo rằng bạn tuân theo một chu kỳ ngủ thích hợp và ngủ đủ giấc.
Bạn càng nghỉ ngơi nhiều thì càng phục hồi nhanh hơn.
Ngủ và thức dậy sớm có thể có lợi cho cả sức khỏe thể chất và tinh thần của bạn.
Ngủ đủ giấc làm cho bạn cảm thấy tràn đầy năng lượng tích cực và phấn chấn trong công việc.
Trung bình, ngủ đủ 7 đến 8 tiếng cho mỗi đêm.
đến thời điểm này thế giới đã ghi nhận tổng cộng sáu một trăm bốn mươi bảy tám trăm tám mươi tám
6.147.880 ca tử vong do COVID-19 và các chuyên gia y tế cho rằng tiêm chủng là chìa khóa.
Để sống chung với COVID-19 trong tương lai.
Theo thống kê của trang worldometers.info, tính đến 8 giờ sáng ngày 28 tháng 3 giờ Việt Nam.
Thế giới ghi nhận tổng cộng 481 859 191 ca mắc COVID-19.
Trong đó có 6 147 880 ca tử vong.
Nam Phi là quốc gia ghi nhận nhiều ca mắc nhất.
Tại châu Phi với hơn 3,71 triệu ca.
Tiếp đến là các nước Bắc Phi như Maroc và Tunisia.
Với số ca mắc tương ứng là hơn 1.162.764 và hơn 1.033.762 ca.
Về số ca mắc theo khu vực, các nước Nam châu Phi ghi nhận nhiều ca mắc nhất.
Tiếp đó là các vùng ở phía Bắc, Đông của châu lục. Trung Phi là nơi ghi nhận ít ca mắc nhất.
Jordan thông báo nới lỏng các biện pháp phòng dịch.
Cho phép tụ tập trong không gian kính và ngoài trời dưới mọi hình thức.
Không đeo khẩu trang khi ở ngoài trời.
Các hoạt động cầu nguyện không phải giãn cách, nhưng người tham gia phải đeo khẩu trang.
Jordan ghi nhận 3.171 ca mắc mới trong ngày 27 tháng 3.
Nâng tổng số ca bệnh tại nước này lên 1.692.485 ca, trong đó có 14.031 ca tử vong.
Hơn 4,73 triệu người tại nước này đã được tiêm ít nhất một mũi vaccine phòng COVID-19.
Trong đó hơn 4.
43 triệu người được tiêm mũi 2 và 627.814 người được tiêm mũi 3.
Sau hơn 2 năm kể từ khi trường hợp mắc COVID-19 đầu tiên tại Mỹ Latin và Caribe được xác nhận.
Vào ngày 25 tháng 2 năm 2020 ở Brazil, khu vực này đang tìm cách chuyển sang trạng thái bình thường mới.
với việc đẩy nhanh khôi phục kinh tế.
Tuy nhiên, các nước tại đây đang đứng trước nguy cơ là việc hạn chế các biện pháp an ninh y tế.
Xuống mức tối thiểu có thể dẫn đến thất bại trong cuộc khủng hoảng y tế.
Ở cấp độ toàn cầu.
Trong bối cảnh đó, trả lời phỏng vấn báo El Universal, các chuyên gia nhất trí rằng.
Giải pháp lý tưởng nhất là phát huy những kinh nghiệm thu được trong ứng phó với đại dịch COVID-19.
Mà không áp đặt quy định bắt buộc, chẳng hạn như duy trì việc đeo khẩu trang tại một số địa điểm.
Mục tiêu của biện pháp này là mô phỏng các cộng đồng đã quen sử dụng khẩu trang.
Ngay cả trước khi đại dịch bùng phát, để chống ô nhiễm môi trường và ngăn ngừa bệnh hô hấp.
Một biện pháp khác cần duy trì là rửa tay.
Một phương pháp đã chứng minh hiệu quả trong việc giảm bệnh tiêu chảy trên toàn thế giới trong 27 tháng qua.
Các chuyên gia cũng nhận định virus sẽ không biến mất mà trở thành bệnh dịch không thường xuyên hoặc theo mùa.
Do đó, tiêm chủng sẽ là chìa khóa để sống chung với Covid-19 trong tương lai.
Trong đó, các loại vaccine mạnh mẽ, hiệu quả hơn nhờ tiến bộ khoa học sẽ là vũ khí hữu hiệu nhất.
Thưa quý vị, nhìn vào việc các nước đang sử dụng vaccine để chống lại COVID-19.
Chúng ta đang hy vọng những điều tích cực sẽ đến với thế giới.
Chúng tôi sẽ cập nhật những tin tức mới nhất về biến thể này tới quý vị trong những bản tin COVID-19 tiếp theo.
Vào các khung giờ 17 h, 18 h 30 và 6 h sáng ngày hôm sau.
Kính chúc quý vị thật nhiều sức khỏe, đặc biệt chú ý tuân thủ quy định 5K và theo dõi thông tin mới nhất từ Bộ Y tế.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và gặp lại.